Hưởng ứng ngày Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ tại huyện Bảo Yên.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai phối hợp với Ban Quản lý các dự án lâm nghiệp thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã phát động Tết trồng cây năm 2017 với chủ đề Trồng cây để chống biến đổi khí hậu.
Buổi phát động đã thu hút sự tham gia của đông đảo quần chúng nhân dân trên địa bàn.
Trong những năm qua, thực hiện lời dạy của Bác, phong trào trồng cây gây rừng trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Luôn được các cấp ngành đặc biệt quan tâm.
Năm 2016, toàn tỉnh Lào Cai đã trồng được 220,4 hectare rừng tập trung và 207,06 nghìn cây phân tán.
Góp phần phủ xanh đất trống đồi núi trọc, phục vụ đời sống nhân dân và phát triển kinh tế.
Tạo không gian xanh sạch đẹp, đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của công tác bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Chúng tôi đã tổ chức giao kế hoạch, tỉnh đã tham mưu cho tỉnh giao kế hoạch sớm, thế và yêu cầu các đơn vị, các địa phương, các huyện, các chủ đầu tư là chuẩn bị về cây con, chuẩn bị về hiện trường, thế và gặp những thời tiết thuận lợi là chúng ta tổ chức trồng ngay và đã có hướng dẫn về việc quản lý giống cho chặt chẽ, đảm bảo là cây giống đưa lên trồng đảm bảo chất lượng tốt nhất. Năm 2017, tỉnh Lào Cai dự kiến sẽ trồng khoảng 7.150 ha rừng, trong đó có 2.000 ha rừng sản xuất.
Góp phần đưa ngành lâm nghiệp trở thành ngành kinh tế quan trọng.
Có nhiều đóng góp cho phát triển kinh tế xã hội.
Cải thiện môi trường sinh thái.
Việc phát động ngày Tết trồng cây còn có ý nghĩa quan trọng trong việc chống biến đổi khí hậu.
Nhất là đối với tỉnh thường xuyên chịu ảnh hưởng của thiên tai như Lào Cai.
Qua đó từng bước nâng cao nhận thức của các tổ chức cá nhân về sự quan trọng của rừng.
Giảm thiểu ô nhiễm môi trường, hướng tới một Lào Cai ngày càng xanh sạch đẹp.